Thưa quý vị và các bạn, sẽ không còn kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia như mọi năm.
Mà thay vào đó là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông dự kiến sẽ được tổ chức vào tháng 8 năm 2020.
Với mục đích lấy kết quả để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và đánh giá chất lượng giáo dục phổ thông.
Việc tuyển sinh đại học cao đẳng sẽ do các trường hoàn toàn tự chủ, tự đưa ra hình thức, phương thức và thời điểm tuyển sinh.
Có thể nói đây là một bất ngờ, một sự thay đổi lớn đối với cả học sinh, thầy cô giáo và các nhà trường.
Vậy những điểm thay đổi cơ bản trong cách thức tổ chức kỳ thi năm nay như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Theo phương án thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa đưa ra thì kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thí sinh trung học phổ thông sẽ phải thi 3 bài thi bắt buộc.
Là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và một bài thi tự chọn khoa học tự nhiên gồm có vật lý, hóa học và sinh học.
Hoặc khoa học xã hội gồm có lịch sử, địa lý và giáo dục công dân. Cả hai bài thi này chỉ tính một đầu điểm chung.
Thí sinh giáo dục thường xuyên phải thi hai bài thi bắt buộc là toán, ngữ văn và một bài thi tự chọn khoa học tự nhiên hoặc khoa học xã hội.
Các bài thi toán, ngoại ngữ, khoa học tự nhiên và khoa học xã hội thi theo hình thức.
Trắc nghiệm khách quan, mỗi thí sinh trong cùng phòng thi có một mã đề thi riêng.
Kết quả làm bài thi của thí sinh được chấm bằng phần mềm máy tính do Bộ Giáo dục và Đào tạo cung cấp.
Bài thi ngữ văn thi theo hình thức tự luận, tổ chức kỳ thi trong một ngày rưỡi với 3 buổi thi.
Người đứng đầu địa phương là người phải chịu trách nhiệm cao nhất về kỳ thi trên địa bàn mình phụ trách.
Lực lượng coi thi cũng là giáo viên địa phương.
Thay vì phải cử thêm giảng viên đại học đến coi thi như năm ngoái, các tỉnh sẽ phải công khai phổ điểm thi.
Báo cáo toàn bộ điểm học bạ của các thí sinh qua hệ thống điện tử lên Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Lấy đó làm căn cứ đối sánh và giám sát kết quả thi.

Tổ chức thi riêng hoặc có những phương án khác. Thì lúc đấy thì cái sự lo lắng của em nhân lên gấp đôi.
Thì mình vừa làm một kỳ thi tại trường này, nhưng mà đồng thời sẽ có thể làm thêm một kỳ thi khác tại cái trường mà mình đăng ký.
Ngay sau khi Thủ tướng Chính phủ chấp thuận phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Nhiều trường đại học đã đưa ra các kịch bản để điều chỉnh phương án tuyển sinh phù hợp với tình hình mới.
Tuy nhiên, nhiều trường vẫn chưa thể chốt phương án vì phải chờ Bộ Giáo dục và Đào tạo điều chỉnh quy chế tuyển sinh năm.

Nhiều trường đại học và cao đẳng có nguyện vọng sử dụng kết quả của kỳ thi tới đây để tuyển sinh.
Nhưng phương án này của các trường sẽ dễ gặp khó nếu kỳ thi vì mục đích chính là xét tốt nghiệp thì sẽ thiếu đi tính phân hóa người học.
Trước chủ trương kỳ thi Trung học phổ thông năm 2020 được tổ chức chỉ để xét tốt nghiệp.
Khi học sinh cả nước nghỉ học kéo dài vì dịch Covid-19, đại diện nhiều trường đại học cho biết đã có những phương án tuyển sinh riêng. Bách khoa sẽ tổ chức vào cuối tháng 7. Dự kiến là vào.